Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Hà Trọng Quyết.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi giết người.
Quyết chính là thủ phạm đã gây ra vụ án mạng vào ngày 25 tháng 10 tại địa bàn xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10, một cháu bé sinh năm 2013 ở xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị sát hại tại nhà. Sau khi thu thập, phân tích, sàng lọc hàng chục nguồn tin.
Ban chuyên án đã khoanh vùng đối tượng có khả năng gây án cao nhất chính là Hà Trọng Quyết.
Trú tại thôn Trung Thị, xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Nguyên nhân mà Quyết ra tay sát hại cháu bé là do có mâu thuẫn với gia đình của nạn nhân.
Và đối tượng đã nảy sinh ý định giết cháu bé.